Công tác tiếp dân giải quyết khiếu nại tố cáo còn nhiều hạn chế là do người đứng đầu chưa bố trí đúng và giải quyết triệt để cho người dân.
Đây là đánh giá của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị trực tuyến toàn quốc về công tác tiếp công dân.
Giải quyết khiếu nại tố cáo diễn ra hôm nay tại Hà Nội.
Trong giai đoạn 2012-2015, tình hình khiếu nại tố cáo của công dân có xu hướng giảm so với giai đoạn trước.
Hệ thống pháp luật về tiếp dân, giải quyết khiếu nại tố cáo từng bước được hoàn thiện.
Mô hình cơ quan tiếp công dân theo luật tiếp công dân cơ bản được triển khai đồng bộ.
Công tác giải quyết các vụ việc phức tạp, điểm nóng được quan tâm, đặc biệt là xử lý kịp thời hiệu quả các tình huống diễn biến phức tạp.
Tuy nhiên, một số địa phương vẫn chưa thực sự nỗ lực quyết tâm trong việc giải quyết dứt điểm các vụ việc tồn đọng, phức tạp.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhận định số khiếu nại tố cáo giảm nhưng tăng về số lượng người.
Việc tiếp dân.
Chưa thực sự quan tâm, chưa dành thời gian thỏa đáng trong giải quyết khiếu nại tố cáo.
Chưa thông tin đầy đủ công khai cái lịch tiếp dân theo quy định và đặc biệt chưa đối thoại trực tiếp với dân.
Nhiều cán bộ chúng ta ngại đối thoại.
Và có những trường hợp chưa quan tâm thực sự đến quyền lợi chính đáng của người dân.
tất nhiên số này không đáng
Phải là nhiều, nhưng số này vẫn là còn trong tổng số vụ việc mà chúng ta đang xem xét giải quyết.
Và đặc biệt là cái việc giải quyết còn chậm kéo dài, người dân họ chờ đợi lâu, chuyển đơn lòng vòng, gây bức xúc, khiếu kiện vượt cấp lên trung ương.
Thủ tướng chỉ rõ một số địa phương dựa vào việc hết thời hiệu để không xem xét, mặc dù đã được cung cấp thêm thông tin tài liệu chứng minh việc tranh chấp khiếu nại là có cơ sở.
Nhưng vẫn không giải quyết cho người dân.
Một số bộ ngành địa phương chưa quan tâm thỏa đáng đến công tác tiếp công dân.
Vai trò trách nhiệm của thủ trưởng các cơ quan quản lý nhà nước trong tiếp công dân đã được pháp luật quy định rõ nhưng có nơi vẫn chưa thực hiện đầy đủ.
Có những vụ việc chưa giải quyết hợp tình hợp lý.
Thủ tướng đề nghị cả bộ máy cần phải vào cuộc một cách quyết liệt.
Tôi đề nghị cả bộ máy phải vào cuộc theo tinh thần xây dựng chính phủ kiến tạo, phát triển, liêm chính, hành động quyết liệt, phục vụ nhân dân.
Kiến tạo là gì? Kiến tạo tức anh phải chủ động hơn chứ không phải anh bị động.
Thấy trước tình hình để đưa ra những giải pháp chủ trương xử lý vấn đề đó.
Hành động cương quyết hơn, tức là ông phải làm đến nơi đến chốn, chứ không phải là biết bằng bí bỏ đâu.
Hệ thống chúng ta phải theo hướng đó các ông chí.
Thanh tra chính phủ, thanh tra các cấp dưới sự lãnh đạo của Đảng, chỉ đạo của các cấp chính quyền phải theo hướng chủ động quyết liệt đó các ông chị.
Trong thời gian tới, Thủ tướng đề nghị các cơ quan cá nhân, công chức cần phải sát dân, lắng nghe dân, quan tâm chính đáng đến quyền lợi của người dân.
Nhất là cần phải quan tâm đến đời sống và đất ở của người dân.
Thủ tướng nhấn mạnh, đối với các vụ việc khiếu nại tố cáo đông người, phức tạp, dư luận xã hội quan tâm.
Thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố phải trực tiếp chỉ đạo xử lý.
Nếu đơn thư thuộc địa phương nào không được xử lý theo đúng thẩm quyền thì người đứng đầu sẽ phải chịu trách nhiệm với Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ.